Để ngăn chặn tình trạng biển xâm thực gây sạt lở, thời gian qua tỉnh Quảng Nam đã nỗ lực khôi phục những cánh rừng ngập mặn ven biển.
Điều này đã góp phần bao bọc chống lại gió bão gây xâm thực, đồng thời giúp tái tạo và hình thành nên hệ động thực vật phong phú.
Là tiền đề để tiến đến khai thác du lịch sinh thái, làm sinh kế lâu dài cho người dân địa phương.
Trước đây, khu rừng ngập mặn tự nhiên ở xã Tam Giang, huyện Núi Thành bị người dân chặt phá để nuôi tôm.
Hậu quả việc chặt phá rừng ngập mặn đã gây thiệt hại cho người dân nơi đây.
Trước tình hình đó, tháng 6 năm 2014, được sự thống nhất của huyện Núi Thành.
Trường Đại học Kinh tế Đại học Huế đã hỗ trợ xã Tam Giang triển khai trồng thử nghiệm 1 hectare cây đước, cây bần và cây mắm.
Và bước đầu đã mang lại hiệu quả thiết thực.
Dân ở đây người ta biết được cái nguồn lợi là thu hoạch từ cái lá bằng lá mám này, người ta để là bón thúc cho đồng ruộng.
Bón phân cho đồng ruộng rất là có lợi, ngoài ra để bảo vệ được cái đê điều.
Hàng năm bổ gió là khỏi bị lửa đi điều vô phá ruộng, đồng thời là bổ gió là nó cũng trớ được bớt bổ gió.
Để che chắn cho nhà cửa và nhân dân sinh sống ở đây rất có lợi.
Cho nên từ đó mà nhân dân nhận thức được rằng là cái quý giá của cây bần cây mắm, cho nên người ta họ không có chặt phá nữa.
Dự án trồng và phục hồi rừng ngập mặn được hoàn thành hồi cuối tháng 8 năm 2000.
Với tổng diện tích trồng phục hồi rừng ngập mặn 28 hectare, trong đó diện tích trồng mới 24 hectare.
Khoanh nuôi xúc tiến tái sinh tự nhiên có trồng bổ sung 4 hectare với tổng kinh phí hơn 3,1 tỷ đồng.
Hiện nay toàn xã có đến hơn 60 hectare rừng ngập mặn với chức năng phòng hộ.
Để nhân rộng diện tích rừng, xã Tam Giang đã thực hiện giao khoán bảo vệ và cấp kinh phí trồng mới rừng ngập mặn cho nhân dân.
Trong thời gian tới thì địa phương sẽ tiếp tục trồng mới và vô lại những diện tích cho những hộ, những nhóm hộ lân cận đây để rồi quản lý và bảo vệ.
để nhân rộng diện tích rừng ngập mặn xã tam giang sẽ tiếp tục trồng mới và cấp kinh phí cho những nhóm hộ lăn cạn đây để quản lý và bảo vệ

Không riêng gì huyện Núi Thành, thời gian qua, nhiều nơi ở xã Cẩm Thanh, thành phố Hội An cũng đã đầu tư trồng rừng ngập mặn để bảo vệ đất đai thổ nhưỡng và phát triển kinh tế một cách hiệu quả.
Theo các nhà khoa học, rừng càng dày là điều kiện tốt cho các loại thủy hải sản có nơi trú ngụ, sinh sôi.
Đây là tiềm năng rất lớn để phát triển du lịch sinh thái và tạo sinh kế bền vững cho người dân địa phương.